Tiến và Quang Vinh tại Nhà hát lớn Hà Nội. Chương trình Tình yêu từ Hà Nội phối hợp với Truyền hình Nhân dân vẫn tiếp tục được sản xuất hàng tháng, trở thành cầu nối, chắp cánh cho tác phẩm của các hội viên bay xa đến với công chúng trong và ngoài nước.
Đặc biệt, nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, hội đã phát động cuộc vận động sáng tác âm nhạc về Hà Nội và đã nhận được 93 tác phẩm dự thi gồm các thể loại thanh sướng kịch, hợp xướng, tổ khúc, ca khúc.
Trên cơ sở đó, hội đã chọn 65 tác phẩm mới viết về Hà Nội để in trong tuyển tập tác phẩm âm nhạc viết về Hà Nội chào mừng 65 năm ngày giải phóng thủ đô với số lượng 300 cuốn.
Ngoài ra, còn có nhiều hoạt động giao lưu, hợp tác với các đơn vị nghệ thuật trên địa bàn cả nước để nâng cao chất lượng của đội ngũ nhạc sĩ, nghệ sĩ của Hội âm nhạc Hà Nội.
Dấu ấn rất lớn đối với chúng tôi trong năm vừa rồi đó là làm cái chương trình Tình yêu Hà Nội lần thứ 12.
Tôn vinh những tác phẩm tác giả.
Giải thưởng Hồ Chí Minh, giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Mục đích của chúng tôi là gì? Xây dựng Hội âm nhạc Hà Nội trở thành một cái ngôi nhà chung ấm áp, nghĩa tình và hoạt động một cách chuyên môn.
Hát về Hà Nội, viết về Hà Nội và hát về cả nước và viết về cả nước.
Lãnh đạo hội chúng tôi vừa rồi cũng có cái họp cuối năm và chúng tôi cũng rất là mừng.
Bởi vì hiện nay cái số hội viên tham gia để mà sinh hoạt hội ngày càng đông.
Có những tháng sinh hoạt vào ngày 15 hàng tháng, chúng tôi đã vượt tới được hơn 100 người.
Có thể nói là.
Mỗi một lần sinh hoạt như thế thì là mỗi lần học tập, mỗi một lần trao đổi và được cái nối kết cái tình cảm giữa anh em hội viên với nhau.
Với lãnh đạo hội và giữa chuyên môn với nhau thì kể cả hát, kể cả sáng tác hay kể cả về đào tạo hay là kể cả về lý luận âm nhạc.
Thì tất cả được tụ hội lại và được trao đổi dưới một cái mái nhà âm nhạc của Hội Âm nhạc Hà Nội.
Thì tôi nghĩ rằng là mọi người rất là yêu quý.
Năm 2020 là.
Năm của nhiều sự kiện lớn, chào mừng 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Năm Thăng Long Hà Nội, 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 45 năm giải phóng miền Nam.
Vì vậy, các hoạt động của Hội âm nhạc Hà Nội sẽ tập trung chính vào các sự kiện trọng đại này.
Bên cạnh đó, hội cũng đã xác định phương hướng hoạt động trong thời gian tới.
Năm nay bắt đầu chúng tôi sẽ tiếp tục giới thiệu những cái.
Những cái tác phẩm có mang tính chất đồ sộ hơn.
Thí dụ những bạn những.
Cái bản giao hưởng mà từ trước nay chưa có điều kiện làm.
Thì năm nay chúng tôi cố gắng cùng với các nhạc sĩ và cùng làm thế nào đó để có một cái.
Vận động mọi người để mà hợp tác cùng với các nhạc sĩ để xây dựng những cái.
Những cái giao hưởng, để được biểu diễn những cái giao hưởng, biểu diễn những cái thanh sướng kịch.
Và đặc biệt là viết về Hà Nội, đặc biệt là viết Hà Nội.
Thì 2020 này với những sự kiện như thế thì tôi nghĩ rằng là Hội Âm nhạc Hà Nội.
Chúng tôi sẽ quyết tâm và sẽ hết mình vì cái không chỉ vì Hà Nội đâu.
Mà sẽ vì là tất cả cái sự hâm mộ.
Rồi là cái sự hưởng ứng, rồi sự động viên cổ vũ của toàn thể nhân dân thủ đô.
Thì chúng tôi chắc chắn là chúng tôi hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ của mình.
Với những kế hoạch hoạt động cụ thể được chuẩn bị tốt ngay từ đầu năm.
Hy vọng rằng Hội âm nhạc Hà Nội sẽ có thêm nhiều hoạt động tích cực, bổ ích.
tạo điều kiện cho các hội âm nhạc hà nội
Viên sáng tác được nhiều tác phẩm hay dành cho khán giả và người yêu nhạc của cả nước.
Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang sống trong những tháng ngày ý nghĩa.
Của dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Nhân sự kiện trọng đại này, mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức một ca khúc.
Của nhạc sĩ Trần Miêu có tiêu đề.
Đảng, Một tình yêu, phổ thơ Văn Phác qua sự thể hiện của nghệ sĩ ưu tú.
Nguyễn Cảnh Tình.
Có một cái duyên may, tức là tôi phải đặt câu duyên may là vì.
Mình gặp được cái bài thơ của nhà thơ Văn Phác.
Trên báo Nhân Dân từ năm
Tôi chọn cái bài này với một cái cảm hứng.
Tức là từ một cái câu rất thân thuộc là Đảng ta.
Thế thì ngay cái mở đầu thì của nhà thơ thì có một cái lời rất là tự sự.
Tôi ghi trong tim tôi.
Tôi ghi trong đời tôi, trên câu thơ tôi viết, trên bầu trời tôi nhìn.
Và một cái dồn đến là một cái là đảng của chúng ta.
Thì tôi thấy rằng một cái tứ nó rất hay và tôi viết cái ca khúc này thì.
Nó hoàn toàn cũng rất là giản dị thôi, bởi vì chọn một cái giọng tức là đô trưởng La Thứ.
Mùa xuân với Đảng bao giờ cũng có những một cái gửi gắm.
Trong cái tình yêu với Đảng, với dân tộc Việt Nam.
Mỗi một cuộc đời khi mà đã tuyên thệ dưới lá cờ Búa Liềm.
Thì ngọn lửa hồng sẽ sáng mãi trong tim ta.
Và đấy là một cái lời kết cho tác phẩm.